Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Chương Mỹ.
Thành phố Hà Nội cho biết, nước sông Bùi chảy qua địa bàn huyện đang rút nhưng rất chậm.
Hiện còn gần 1.900 hộ dân bị úng ngập, 1.800 hộ dân đi sơ tán đã trở về nhà.
Lãnh đạo huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội đang tiếp tục chỉ đạo các đơn vị tập trung cấp phát.
Hỗ trợ nhân dân lương thực, nước uống, thuốc men và khám chữa bệnh cho người dân.
Trong khi đó, trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện còn 2.445 hectare diện tích đất sản xuất nông nghiệp bị úng ngập.
Diện tích ngập chủ yếu ở khu vực lòng sông Tích, sông Bùi và sông Đáy.
Địa phương còn nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp bị úng ngập gồm các huyện, thị xã là Ba Vì, Thanh Oai, Sơn Tây, Chương Mỹ, Quốc Oai.
Các doanh nghiệp thủy lợi đang tiếp tục vận hành 71 trạm, 183 máy bơm các loại để tiêu úng, cứu lúa, giảm ngập lụt khu dân cư.